Gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4. Nhiệt độ tại quần đảo Hoàng Sa giao động từ 23 đến 29 độ, còn tại quần đảo Trường Sa không vượt quá ngưỡng 33 độ. Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, không mưa, trưa chiều trời nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ từ 2.